Trước tình hình dịch bệnh có những diễn biến phức tạp, Chính phủ và Nhà nước đã có những kế hoạch để bảo đảm nguồn cung lương thực thực phẩm và các mặt hàng có nhu cầu cao để người dân không bị thiếu trong những ngày dịch bệnh như thế này.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 và sau lệnh ban hành cách ly toàn xã hội của Thủ tướng, người dân đã hạn chế ra đường, tập trung ở trong nhà để phòng tránh.
Tại một số chợ và siêu thị trên địa bàn Hà Nội, hôm nay việc mua sắm các nhu yếu phẩm diễn ra có phần vắng vẻ hơn so với mọi khi.
Với gia đình nhà tôi thì do là tôi cũng đọc các cái thông tin nhiều, mình tìm hiểu nhiều nên mình cũng không bị lo lắng, thực ra là không bị lo lắng hoang mang.
Nhưng mà theo thông thường thì tôi cũng không muốn đi chợ quá nhiều trong bối cảnh dịch nên mình cũng có tâm lý là mình mua tích trữ một chút.
Nhưng mà nó không phải vì tâm lý hoảng sợ mà chỉ đơn giản là mình ý thức là để giảm cái.

Nhà nhiều hết cả, chỉ tích trữ ăn một ngày, 2 ngày thôi.
Nhưng bây giờ nó sẵn như thế thì mình tích trữ làm gì để vừa phải chạy vừa bảo quản nó không tươi ngon.
Theo báo cáo của các địa phương và doanh nghiệp, nguồn cung các hàng hóa thiết yếu cho thị trường luôn bảo đảm đáp ứng nhu cầu tiêu dùng.
Các doanh nghiệp phân phối và nhiều tiểu thương tại các chợ vẫn liên tục kinh doanh để phục vụ nhu cầu mua sắm của người dân.
Thực hiện cái chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ trong việc là giãn cách xã hội thì chúng tôi cũng đã có sự chuẩn bị cho các kịch bản.
Về cái việc là đặt lượng dự trữ hàng hóa tăng tập trung vào những mặt hàng tiêu dùng thiết yếu như là gạo, như là mì tôm, dầu ăn, nước mắm và những mặt hàng tiêu dùng thiết yếu khác.
Vụ thị trường trong nước sẽ tiếp tục là theo dõi sát cái diễn biến tình hình thị trường để chỉ đạo các doanh nghiệp và phân phối, đặc biệt là tập trung trên cả nước cũng như tại địa bàn Hà Nội và Sở Công Thương Hà Nội, Sở Công Thương tỉnh thành phố.
Phối hợp triển khai các biện pháp nhằm hỗ trợ tăng nguồn cung hàng hóa thiết yếu cho địa bàn Hà Nội và tăng cường các cái hoạt động kết nối cung cầu hàng hóa vào các cái hệ thống siêu thị để phục vụ cho bà con nhân dân người tiêu dùng.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công Thương, tất cả các địa phương và doanh nghiệp phân phối trên cả nước đã có phương án cụ thể về việc bảo đảm nguồn cung hàng hóa thiết yếu cho thị trường.
Bộ Công Thương cũng khẳng định đã sẵn sàng các kịch bản cung cấp hàng hóa thiết yếu cho người dân trong bối cảnh dịch COVID-19 diễn biến phức tạp và lệnh cách ly toàn xã hội được Thủ tướng Chính phủ đưa ra từ 0 giờ ngày.

Bộ Công Thương đã khẳng định nguồn cung xăng dầu trong nước luôn đáp ứng đủ để phục vụ nhu cầu doanh nghiệp sản xuất kinh doanh và nhu cầu tiêu dùng của người dân, khuyến cáo người dân không nên mua tích trữ xăng dầu.